Trước tình hình ngày càng căng thẳng gia tăng tại dải Gaza giữa Israel và Hồi giáo phong trào Hamas.
Nhiều nước đã tiếp tục lên tiếng cảnh báo nguy cơ xung đột lan rộng tại khu vực Trung Đông.
Theo hãng Tân Hoa Xã, trong cuộc điện đàm ngày 15 tháng 10, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị.
Và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan đều nhấn mạnh các bên cần phải ngừng bắn ngay lập tức.
Và tìm kiếm giải pháp lâu dài cho vấn đề Palestine, đồng thời nhấn mạnh nếu thiếu đi giải pháp.
Hai nhà nước thì các phương án đều không khả thi.
Cùng ngày, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cảnh báo về nguy cơ xung đột leo thang.
Ở Trung Đông, bày tỏ lo ngại về nguy cơ tham gia xung đột của các lực lượng ủy nhiệm.
Đồng thời nhấn mạnh Mỹ đang cố gắng tìm con đường an toàn cho công dân Mỹ rời Gaza vào Ai Cập.
Tương tự, trong tuyên bố chung ngày 15 tháng 10, những người đứng đầu Liên đoàn Ả Rập AL.
Và Liên minh châu Phi AU nhận định kế hoạch tấn công trên bộ vào dải Gaza của Israel.
Có thể dẫn đến một cuộc diệt chủng ở quy mô chưa từng có và kêu gọi Liên Hợp Quốc.
Và cộng đồng quốc tế ngăn chặn thảm họa trước khi quá muộn.
Trong khi đó, quốc vương Abdullah đệ nhị của Jordani đã có cuộc điện đàm riêng rẽ.
Với Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE và nhà vua của Tây Ban Nha.
Trong các cuộc điện đàm trên, Quốc vương Jordani kêu gọi các nỗ lực chung.
Nhằm thúc đẩy sự hỗ trợ của quốc tế để ngăn chặn xung đột leo thang ở Gaza.
Bảo vệ dân thường và tôn trọng luật nhân đạo quốc tế.
Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo viện trợ y tế và cứu trợ cho Gaza.
Nga cũng tiếp tục bày tỏ lập trường về cuộc xung đột Hamas-Israel.
Moscow nhấn mạnh nhu cầu cấp bách là cần bảo vệ dân thường.
Và không để cuộc khủng hoảng lan sang các nước trong khu vực.